Xuống từ 4 đến 10 km và nguy cơ có tố lốc trong cơn dông. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 31 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.